Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên khẳng định, trước khi triển khai tiêm, Bộ Y tế đã tiến hành khảo sát, đánh giá tỷ lệ chấp thuận của phụ huynh.
Đối với việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tỷ lệ chấp thuận khác nhau, giao động từ 60 đến 80.
Do vậy, Bộ Y tế đã xây dựng kế hoạch và tổ chức tuyên truyền.
Đồng thời tập huấn cho các địa phương để các địa phương có thể chủ động khi vaccine về đến Việt Nam.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế, ngay trong chiều ngày 3 tháng 4.
Bộ Y tế đã làm việc với hai đơn vị là Đại sứ quán Australia và Giám đốc Pfizer tại Việt Nam.
Theo đó, cùng thống nhất phương án đưa vaccine về Việt Nam nhanh nhất.
Sớm nhất có thể để triển khai tiêm cho trẻ em.
Việt Nam đang cấp phép vaccine tiêm cho trẻ em từ 5 đến 11 là Pfizer và Moderna.
Dự kiến nếu hoàn thành thủ tục nhanh nhất.
thì có thể đưa lô vaccine Moderna đầu tiên về Việt Nam vào ngày 10 tháng 5.
Cũng tại cuộc họp báo, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã thông tin về các ứng viên vaccine COVID-19.
Do Việt Nam nghiên cứu và sản xuất.
Cụ thể, đến nay Việt Nam có 3 ứng viên.
Vaccine COVID-19 là Nanocovax và công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen, Covivac.
Do Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế Nha Trang IVAC nghiên cứu và vaccine chuyển giao công nghệ ARCT 158.
Thứ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh cả ba ứng viên vaccine COVID-19 của Việt Nam.
Đều đang trong giai đoạn thử nghiệm lâm sàng.
Khi các đơn vị nghiên cứu vaccine hoàn thiện hồ sơ theo yêu cầu của Hội đồng đạo đức và Hội đồng tư vấn cấp phép.
Trên cơ sở đánh giá của hai hội đồng này, nếu đủ điều kiện.
Thì Bộ Y tế sẽ tiến hành cấp phép.
Vaccine là một sinh phẩm tiêm vào cơ thể con người nên yêu cầu đánh giá an toàn rất cao.
Bao gồm đánh giá tai biến tức thì và đánh giá ảnh hưởng lâu dài.
Chúng ta sẽ không cấp phép vaccine khi chưa có nghiên cứu và đánh giá đầy đủ.
Về cơ bản, đã có 60 80% phụ huynh đồng ý tiêm vaccine cho con trẻ.
Và Bộ Y tế cũng đang triển khai nhanh nhất tiến độ bao phủ vaccine cho trẻ.
Để nâng cao khả năng chống lại dịch covid mười chín.
Theo một nghiên cứu.
Omicron tàng hình BA2 khiến tải lượng virus có thể cao gần 10 lần phiên bản BA1 của Omicron.
Tuy nhiên chủ yếu chỉ gây triệu chứng ở đường hô hấp trên, ít khi xuống đến phổi.
Một F0 mắc Omicron tàng hình có khả năng gây lây nhiễm cho 12 người khác.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Omicron tàng hình BA.2 vẫn là biến thể chủ đạo toàn cầu.
Vượt qua hai biến thể phụ khác của Omicron là BA.1 và BA.1.1.
Kể từ khi BA.
Hai xuất hiện cho tới nay, số ca mắc toàn cầu đã tăng vọt trở lại kể từ khi giảm vào đầu tuần của tháng 1.
Mặc dù BA.2 chỉ mới bắt đầu lấn sân sang Mỹ để từng bước trở thành biến thể chủ đạo.
Nhưng biến thể Omicron tàng hình này đã hoành hành nhiều nơi trên thế giới.
Trong đó có Đông Nam Á và Tây Thái Bình Dương, sau khi càn quét châu Âu.
Có nhiều lý do khó có thể biết được Omicron tàng hình BA.2 sẽ gây ra hệ quả gì.
CDC ước tính 37 triệu người Mỹ nhiễm COVID-19 vào mùa đông vừa qua.
Nghĩa là cứ.
Một người Mỹ thì có một người nhiễm COVID-19 trong suốt làn sóng Omicron đầu tiên.
Thêm nhiều người có miễn dịch nhờ tiêm phòng vaccine và liều tiêm tăng cường.
Dựa trên mẫu xét nghiệm máu ngẫu nhiên, 95% người Mỹ đã có miễn dịch trước COVID-19.
Tiến sĩ Rose Salinas, chuyên gia bệnh truyền nhiễm tại Đại học Stanford, gọi đây là bức tường miễn dịch.
Các nghiên cứu cho thấy Omicron tàng hình BA.2 trốn tránh hàng rào miễn dịch chống lây nhiễm như biến thể gốc.

Liều tiêm tăng cường là cần thiết để chống lại những biến thể này.
Tuy nhiên, chưa đến một nửa dân số Mỹ 12 tuổi trở lên được khuyến cáo tiêm liều 3.
Một vài người tự hỏi liệu BA.2 có gây tái nhiễm COVID-19 đối với người đã mắc BA.1 trước đó.
Một nghiên cứu lớn ở Đan Mạch đã cho thấy rằng khả năng tái nhiễm này là có thể nhưng hiếm gặp.
Nghiên cứu trên 1,8 triệu ca nhiễm COVID-19 cho thấy chỉ có 1.739 người dương tính với SARS-CoV-2 hai lần trong vòng 2 tháng.
Trong đó chỉ có 47 trường hợp.
Nhiễm BA.1 lần thứ nhất và mắc BA.2 lần thứ hai.
Khi nghiên cứu kỹ hơn, các nhà khoa học phát hiện rằng trường hợp tái nhiễm này thường xảy ra ở người trẻ.
và chưa được tiêm vaccine ngừa covid mười chín, đặc biệt là trẻ em.
Và triệu chứng COVID-19 ở những người này thường là nhẹ.
BA.2 cực kỳ gây lây nhiễm.
Một số nhà dịch tễ học cho biết mỗi F0 mắc Omicron tàng hình có thể lây nhiễm cho 12 người khác.
Khả năng lây nhiễm đó ngang mức với sởi.
Nhưng Omicron tàng hình còn có khả năng lây truyền.
Trong không khí. Trong khi đó, BA.1 mức độ lây nhiễm thấp hơn một chút với hệ số là 8.
Nghĩa là cứ một F nhiễm BA.1 sẽ lây gây nhiễm cho 8 người khác.
Giáo sư Les Aburadas, chuyên ngành khoa học dân số tại Trung tâm Y học Weill Cornell Medicine, Qatar.
đã nghiên cứu về hiệu quả của vaccine ngừa covid mười chín.
Cũng như các liều tiêm tăng cường chống lại biến thể phụ Omicron BA.1 và Omicron tàng hình BA.2.
Ông nói, thay vì đi thẳng xuống đường phổi.
Như Delta, thì Omicron dường như tập trung ở đường hô hấp trên, ở đường mũi và họng.
Tóm lại, Omicron tàng hình BA.2 cũng không dẫn tới tình trạng nhập viện nhiều hơn khi so với 3.1.
Omicron tàng hình BA.2 lặng lẽ thay thế người anh em BA.1 để trở thành nguyên nhân chính gây ra COVID-19.
Mà không làm tăng ca mắc hay trường hợp tử vong.
Miễn dịch do lây nhiễm tự nhiên hoặc tiêm chủng là yếu tố quan trọng nhất trong nỗ lực kiểm soát COVID-19 hiện nay.
Đây cũng là yếu tố giải thích lý do một số quốc gia áp đặt.
Hạn chế nghiêm ngặt lại bị chủng phụ của Omicron tấn công nặng nề hơn.
Theo CNA, ngay khi các ca nhiễm virus SARS-CoV-2 bắt đầu có xu hướng suy giảm sau đỉnh dịch hồi tháng 1.
Số ca mắc trên toàn thế giới lại tiếp tục gia tăng.
Nguyên nhân gây ra đợt dịch mới nhất này là do sự xuất hiện của BA.
2, chủng phụ dễ lây lan hơn của biến thể Omicron.
Tại Anh, việc giao tiếp xã hội ngày càng tăng và hiệu quả của vaccine suy giảm.
Đang thúc đẩy làn sóng lây nhiễm gia tăng.
Song biến thể mới đang ảnh hưởng nặng nề hơn.
Ở những nơi áp đặt hạn chế nghiêm ngặt.
Tại các khu vực trước đây từng ghi nhận rất ít ca mắc như New Zealand.
Hồng Kông, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Tỷ lệ mắc bệnh đang vượt xa nhiều nước châu Âu trong giai đoạn tồi tệ nhất.
Những nước này có xu hướng áp dụng chiến lược không Covid.
Bao gồm kiểm soát biên giới chặt chẽ.
và các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt trong nước để hạn chế lây nhiễm.
Trước COVID-19, các biện pháp kiểm soát dịch bệnh này.
Dù trong phạm vi quốc gia hay biên giới của quốc gia đó.
Hiếm khi ngăn được dịch bệnh lây lan trong thời gian dài.
Thông thường, những biện pháp như phong tỏa, cách ly.
Chỉ có thể làm chậm tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Song không thể phủ nhận những biện pháp này có thể làm phẳng đường cong của dịch bệnh.
Giảm bớt áp lực cho các dịch vụ y tế.
Cho đến khi tìm ra các phương pháp điều trị thích hợp và đảm bảo độ bao phủ vaccine.
Ở những người chưa được tiêm chủng.
Lây nhiễm tự nhiên chỉ có ở mức độ bảo vệ nhất định.
Trong khi các ca lây nhiễm đột phá.
Các trường hợp đã tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng vẫn mắc covid mười chín.
Sẽ tạo khả năng miễn dịch ở mức cao hơn.
Dù thực tế là cả Hồng Kông, Trung Quốc và New Zealand.
Đều đang phải hứng chịu làn sóng lây nhiễm gia tăng mạnh mẽ trong thời gian gần đây.
Tác động đến sức khỏe cộng đồng ở hai nơi đã có sự khác biệt đáng kể.
New Zealand, quốc gia có tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Đang trải qua sóng dịch với ít ca tử vong hơn.
Trái lại, Hồng Kông đã ghi nhận nhiều ca tử vong hơn.
với tỷ lệ tử vong trên 1 triệu dân.
Trong 4 tuần tính đến ngày 18 tháng 3, cao gấp 38 lần New Zealand.
Sự khác biệt này là do chiến dịch tiêm chủng ở hai khu vực hoàn toàn khác nhau.
Tại Hồng Kông, tỷ lệ tiêm mũi thứ hai và mũi tăng cường thấp hơn nhiều so với New Zealand.
Đặc biệt là ở nhóm người cao tuổi dễ bị tổn thương.
Thưa quý vị, trong 24 giờ qua,
Thế giới ghi nhận 1.182.000 ca mắc COVID-19 và trên 3.000 ca tử vong mới.
Ca mắc mới tại Hàn Quốc tăng gấp đôi do biến thể phụ của Omicron.
Theo trang thống kê Worldometer.info.
Tính đến 6 giờ ngày 6 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Toàn thế giới đã ghi nhận tổng cộng 493 690.963 ca nhiễm virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Trong đó có 6.182.295 ca tử vong.
Số ca nhiễm mới trong 24 giờ qua là 1.182.286 và 3.068 ca tử vong.
Trong 24 giờ qua.
Hàn Quốc dẫn đầu thế giới về ca nhiễm mới với 265.995 ca.
Pháp đứng thứ hai với 203.021 ca.
Tiếp theo là Đức 187.256 ca.
Anh đứng đầu về số ca tử vong mới với 368 người chết trong ngày.
Tiếp theo là Nga 316 ca và Đức với 256 ca.
Số ca mắc mới COVID-19 tại bang New York, Mỹ đã gia tăng trở lại do sự lây lan của biến thể BA.2 của biến thể Omicron.
Ngày 4 tháng 4, nhà chức trách New York công bố số liệu cho thấy số ca mắc COVID-19 trung bình 7 ngày.
Tính đến ngày 3 tháng 4 tại bang này lên mức 17,8 trên 100.000 người.
Cao hơn gấp đôi so với mức 8,2 của 3 tuần trước đó.
Tỷ lệ người dân dương tính với virus SARS-CoV-2 trong cùng thời gian trên.
Cũng tăng từ mức 1,4% trong ngày 13 tháng 3 lên 3% vào ngày 3 tháng 4.
Giới chức y tế bang New York cho biết 59,6% số mẫu thu thập.
Trong thời gian từ ngày 13 đến ngày 26 tháng 3 là nhiễm biến thể BA.2 của Omicron.
Đồng thời khẳng định vaccine vẫn là vũ khí phòng thủ tốt nhất của mỗi người trong cuộc chiến chống virus SARS-CoV-2.
Trong khi đó, số ca nhiễm mới tại Hàn Quốc trong ngày 5 tháng 4 đã tăng mạnh trở lại so với một ngày trước đó.
Cụ thể, nước này ghi nhận số ca nhiễm mới tăng lên mức 266.135 ca.
Cao hơn gấp đôi so với mức 127.190 ca của một ngày trước đó.
Đưa tổng số ca nhiễm tại nước này lên 14.267.401 ca.
Tuy nhiên, con số này vẫn thấp hơn nhiều so với mức 347.554 ca ghi nhận một tuần trước đó.
Cũng trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận thêm 209 ca tử vong, đưa tổng số người không qua khỏi lên 17.
Trong bối cảnh chính phủ Hàn Quốc ngày 4 tháng 4 quyết định nới lỏng các quy định giãn cách xã hội trong 2 tuần.
Nhằm giảm gánh nặng cho các doanh nghiệp bị ảnh hưởng dịch bệnh nặng nề.
nhiều ý kiến quan ngại về làn sóng lây nhiễm

Mới đây, giới chức Trung Quốc đã mở rộng lệnh phong tỏa ở Thượng Hải, bao phủ tất cả 26 triệu dân của thành phố.
Dù số liệu mới nhất cho thấy chỉ có 268 ca nhiễm COVID-19 có triệu chứng được ghi nhận.
Lệnh phong tỏa trên được mở rộng sau khi đợt xét nghiệm đại trà phát hiện số ca nhiễm không có triệu chứng mới ở Thượng Hải hôm 4 tháng 4.
Ở mức cao kỷ lục lên hơn 13.000 ca, tăng từ con số hơn 8.500 được ghi nhận ngày trước đó, theo Reuters.
Ở Trung Quốc đại lục, ca nhiễm không có triệu chứng không được tính là ca nhiễm COVID-19 được xác nhận.
Trong khi đó, số ca nhiễm COVID-19 có triệu chứng được ghi nhận ở Thượng Hải trong ngày 4 tháng 4 là 268, giảm từ 425 ca được ghi nhận hôm 3 tháng 4.
Trước đó, giới chức đã thông báo đợt phong tỏa tại Thượng Hải kéo dài từ ngày 28 tháng 3 đến ngày 5 tháng 4 và chia làm hai nửa.
Nửa phía đông của thành phố phong tỏa từ ngày 28 tháng 3 đến sáng ngày 1 tháng 4 và sau đó là nửa phía tây.
Tuy nhiên, lệnh phong tỏa giờ đây mở rộng và sẽ kéo dài tới khi có thông báo mới.
Bà Ngô Kiền Du, quan chức thuộc Ủy ban Y tế thành phố Thượng Hải nhấn mạnh.
Việc kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh của Thượng Hải đang trong giai đoạn khó khăn và quan trọng nhất.
Chúng ta phải tuân theo chính sách chống dịch chung, không được lưỡng lự và dao động.
Trong khi đó, chính sách cách ly của Thượng Hải đang bị chỉ trích vì tách con trẻ khỏi cha mẹ và đưa những trường hợp không có triệu chứng ở chung với người có triệu chứng.
Bà Ngô hôm 4 tháng 4 khẳng định những đứa trẻ dương tính với COVID-19 phải được cách ly.
Hiện đang có 23 thành phố ở Trung Quốc đặt trong tình trạng phong tỏa một phần hoặc toàn phần, khiến khoảng 193 triệu người bị ảnh hưởng, theo Reuters.
Với tình trạng phong tỏa kéo dài như hiện nay tại Trung Quốc, nền kinh tế đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trung Quốc vẫn đang kiên quyết theo đuổi chính sách Zero Covid và cũng chưa thể khẳng định chắc chắn rằng Trung Quốc liệu sẽ có thành công với chính sách này hay không.
Bên cạnh đó, người mắc các bệnh không phải COVID-19 tại Thượng Hải đang bị cơ sở y tế từ chối tiếp nhận.
Lặp lại tình cảnh từng diễn ra trong đợt phong tỏa ở Tây An và một số nơi khác.
Những ghi nhận dưới đây cho thấy người dân nơi đây bất lực như thế nào.
Gần 3 tuần qua, bố của chị Jia Juling đã phải cố chịu đựng cơn đau quằn quại từ căn bệnh ung thư dạ dày giai đoạn cuối.
Ông bị bệnh viện từ chối điều trị vì khu nhà nơi ông sống đang bị phong tỏa sau khi có vài ca COVID-19.
Chúng tôi liên tục cầu xin bệnh viện tiếp nhận ông ấy, chị Gia nói.
Có lúc đau quá bố tôi chỉ muốn chết đi, chúng tôi biết làm gì đây?
Khi số ca mắc COVID-19 tăng nhanh, Thượng Hải, trung tâm tài chính lớn của Trung Quốc, gần như đã ngừng hoạt động vì phải phong tỏa.
Phần lớn nguồn lực y tế được dành cho công tác chống dịch, khiến nhóm bệnh nhân không mắc COVID-19 như bố của chị Ria gặp khó khăn khi muốn được điều trị.
Ông Luo Jiashang, 39 tuổi, cũng có trải nghiệm tương tự.
Là lao động tại Congo.
Ông Luo bay về nhà hồi tháng 3 để mong sớm được điều trị con mắt trái bị thương.
Sau khi hạ cánh tại Thượng Hải, ông Luo đem chuyện chữa bệnh báo với bên khách sạn.
Cách ly và hải quan, nhưng hơn một tuần sau vẫn chưa được hồi âm.
Ông nói, tôi chỉ lo là chờ tới khi hết cách ly thì mắt tôi mù mất.
Tuyệt vọng, ông Luo lên mạng xã hội cầu cứu và nhanh chóng được hỗ trợ sau khi truyền thông vào cuộc.
May mắn là đã phẫu thuật xong.
Lẽ ra không phức tạp vậy đâu.
Nhưng người thấp cổ bé họng như tôi thì chuyện gì cũng khó.
Đợt bùng phát dịch Omicron tại Thượng Hải là phép thử lớn nhất từ trước tới nay.
Đối với chính sách chống dịch Zero Covid của Trung Quốc.
Trước mắt, thành phố này vẫn đang chật vật.
Trong thời gian Thượng Hải tiếp tục phong tỏa, cảm giác bất lực gần như bao trùm siêu đô thị lớn nhất Trung Quốc.
Cuối tuần qua, mạng xã hội Trung Quốc lưu truyền ảnh và video trẻ em bị chia tách khỏi bố mẹ tại một bệnh viện Thượng Hải.
Khiến nhiều người cảm thấy bất bình.
Một phụ huynh có con bị đưa đi vì nhiễm nCoV.
Viết trên mạng xã hội rằng: "Tôi rất buồn bực, thật vô nhân đạo."
Tâm lý bực bội còn xuất hiện tại một số nhân viên y tế của Thượng Hải.
Tuần trước, mạng xã hội Trung Quốc lan truyền đoạn ghi âm cuộc gọi của một quan chức.
Tại Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Thượng Hải cho biết.
Nguồn lực y tế của thành phố đang chịu áp lực nghiêm trọng.
Tình hình dịch COVID-19 tại Trung Quốc vẫn đang vô cùng căng thẳng, áp lực lên hệ thống y tế càng cao.
Khi số ca mắc cứ gia tăng liên tục.
Khi lực lượng y tế dồn vào công tác điều trị và chống dịch.
Thì những bệnh lý khác của người dân đang đứng trước nhiều nguy cơ.
Đây cũng là vấn đề hết sức nan giải với ngành y tế nước này.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây lan nhanh chóng.
Vì vậy, chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Cũng như giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.